Vào đêm qua 20 tháng 7, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng cho biết đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Cách ly y tế 24 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào thành phố Đà Nẵng.
Và lưu trú tại một khách sạn trên địa bàn quận Sơn Trà.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng, nhóm người này đã được lấy mẫu xét nghiệm.
Đều cho kết quả âm tính lần thứ nhất với virus SARS-CoV-2.
Cả nhóm đã được cách ly và tiếp tục kiểm tra theo dõi theo đúng quy định.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra quá trình nhập cảnh trái phép của nhóm người này.